Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại hộ gia đình bà Nguyễn Thị Thái.
Thôn Ngọc Nha Thượng, xã Phùng Hưng, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã khiến hai người tử vong.
Hiện lực lượng công an đang điều tra nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bà Thái không có mặt tại nhà.
Vụ hỏa hoạn đã khiến ông Bùi Đình Hòa, 66 tuổi và chị Dương Thị Ngoan, 31 tuổi ở trong nhà tử vong.
Sau gần một giờ đồng hồ tích cực thực hiện các biện pháp chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Hai anh em ruột là Lò Văn Hưng và Lò Văn Diên vừa bị bắt quả tang có hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Thu giữ vật chứng gồm 12 bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, hai đối tượng bị phát hiện trong cốp xe máy có tàng trữ 12 bánh heroin với trọng lượng khoảng 4,2 kg.
Một gói ni lông được bọc băng keo màu vàng, bên trong có chứa 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng khai được thuê vận chuyển số hàng trên với tiền công 10 triệu đồng.
Đang trên đường vận chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị bắt giữ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Phương Trung.
Trú tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra từ tháng 4.
Trung bắt đầu vay tiền một người hàng xóm mỗi lần từ 20 đến 30 triệu đồng.
Sau 2 tháng, Chum hết khả năng thanh toán và muốn vay tiếp thì chủ nợ bắt phải thế chấp.
Lúc này Trung đã đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả trên mạng.
Rồi đưa cho chủ nợ để vay 190 triệu đồng, sau đó bỏ trốn.
Bước đầu Trung khai nhận tiền chiếm đoạt dùng để trả nợ cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền với quy mô lớn tại huyện Bến Cầu.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh triệt xóa.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Bất ngờ đột kích nhà đối tượng Võ Hồng Yến, tức Đản, 50 tuổi.
Ở ấp Long Hòa 2, xã Long Chữ, huyện Bến Cầu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hàng chục người.
Đang tụ tập tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Lực lượng công an bắt và mời làm việc 36 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 237 triệu đồng.
Một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 24 điện thoại di động, 25 xe mô tô cùng nhiều đồ vật liên quan.
Cũng tại Tây Ninh, lợi dụng mảnh đất trống ở vùng quê nằm sâu trong vườn nhãn để đánh bạc.
Bằng hình thức cá cược đá gà qua mạng.
Hàng chục đối tượng đã bị lực lượng công an huyện Dương Minh Châu ập vào bắt giữ tại hiện trường.
Thu giữ trên 60 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Điểm đánh bạc này do đối tượng Bùi Thanh Tuấn đứng ra tổ chức.
Tại đây các con bạc đã sử dụng điện thoại di động truy cập vào trang web để xem đá gà trực tiếp.
Số tiền đặt cược mỗi trận từ 1 triệu đến 6 triệu đồng.
Với thủ đoạn trên, mỗi ngày Tuấn thu lợi bất chính số tiền từ 20 triệu đến 40 triệu đồng.
Và trưa nay tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra vụ cháy xưởng sản xuất tượng thờ.
Bằng chất liệu nhựa composite.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu rụi khoảng 300 m hai xưởng.
Cùng với nhiều vật liệu và thành phẩm bên trong.
Khoảng 11 rưỡi, người dân phát hiện khói và lửa bốc lên cao nên đã cùng với công nhân của xưởng.
Tìm cách tự kéo vòi nước để dập lửa nhưng không kịp.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Trảng Bom.
Đã xuất 4 xe chữa cháy cùng gần 30 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường dập lửa.
Khoảng 1 giờ chiều, đám cháy cơ bản được khống chế, ngăn không để cháy lan sang các xưởng.
Và khu dân cư liền kề. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cấp thành phố năm 2022. Tình huống cháy được giả định tại một công ty.
Nằm trong khu công nghiệp Hòa Cầm, thành phố Đà Nẵng.
Tình huống giả định do bị chập điện dẫn đến cháy tại kho chứa hàng của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Matrix Việt Nam. Thời điểm cháy, hệ thống báo cháy và chữa cháy tự động của nhà xưởng.
Đang trong quá trình bảo trì nên việc chữa cháy không kịp thời.
Tạo điều kiện cho đám cháy lan rộng sang các khu nhà xưởng khác, vượt quá khả năng xử lý ban đầu.
Của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở. Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động.
Toàn bộ công an các quận huyện và các đơn vị chữa cháy chuyên nghiệp khác với quân số hơn 700 người.
Cùng trang bị kỹ thuật hiện đại tham gia dập tắt đám cháy. Thông qua buổi diễn tập.
Các đơn vị đã rút ra được nhiều kinh nghiệm áp dụng vào công tác xử lý thực tế khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Càng về cuối năm thì nhu cầu vận chuyển hàng hóa của doanh nghiệp càng gia tăng. Nhiều.
Tài xế ham lợi nhuận đã bất chấp chở hàng quá tải quá khổ, chở hàng siêu trường không giấy phép.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông. Sau 20 ngày ra quân trên tuyến giao.
Không còn chỗ để chở hàng, tài xế điều khiển phương tiện mang biển kiểm soát.
92C 15398 đã lợi dụng nóc thùng xe tải chất hàng hóa, sau đó phủ kín bạt để thông các.
Phát hiện, lập biên bản và yêu cầu hạ tải ngay lập tức. Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã thừa.
Nhận hành vi sai trái của mình. Còn đây là trường hợp vận chuyển.
Hàng siêu trường siêu trọng do tài xế Lê Đức Hùng, sinh 1979, trú tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Bị lực lượng chức năng tạm giữ. Qua kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy phép lưu hành.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Cái này là vô tình như thế đó thì là anh em cũng phải tạo điều kiện để cho bọn em là đưa xe ra ngoài đó.
Để là giao lại cho công ty. Ví dụ là sau này, ví dụ công ty mà còn lưu hành cái phương tiện này nữa.
Là cái công là siêu trường thì là các anh có quyền là thẳng tay xử lý.
Tiếp đó, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Tiếp tục tạm giữ một phương tiện quá khổ giới hạn vận chuyển hàng siêu trường.
Không giấy phép lưu hành.
Theo cơ quan công an, việc vận chuyển hàng siêu trường siêu trọng không giấy phép.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông cho người đi đường.
Và cả người điều khiển phương tiện.
Về cái phương tiện hàng hóa siêu trường thì để đảm bảo an toàn.
Người ta phải thực hiện theo đúng các quy định trong giấy phép lưu hành.
Tuy nhiên, đối với những phương tiện mà không có cái giấy phép lưu hành như thế này.
Thì việc di chuyển trên một cái cung chặng đường dài hoặc là tham gia giao thông đường bộ.
Sẽ hạn chế cái tầm quan sát, tầm nhìn của người điều khiển phương tiện.
Thậm chí là những cái phương tiện đi liền theo.
Cho nên đây là một trong những nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông rất cao.
Bởi thế cho nên là Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo chúng tôi.
Rất là gắt gao trong vấn đề kiểm soát đối với các loài phương tiện này.
Hiện nay theo quy định, đối với việc vận chuyển hàng siêu trường siêu trọng.
Thì cá nhân tổ chức vận tải phải có giấy phép lưu hành của Bộ Giao thông Vận tải.
Đặc biệt khi vận chuyển phải có sự hỗ trợ của các phương tiện dẫn đường.
Cũng như đội ngũ chuyên môn kỹ thuật giám sát để đảm bảo giao thông trên đường.
Đối với các trường hợp vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu người điều khiển.
Tháo dỡ hàng, bố trí phương tiện phù hợp để thay thế chở hàng siêu trường đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng Nguyễn Hoàng Huy.
Có liên quan đến nhiều vụ cướp tài sản và dâm ô trẻ em.
Hiện đang bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang truy tìm.
Theo hồ sơ, vào ngày 27 tháng 11, Nguyễn Hoàng Huy đã dụ dỗ ba cháu gái học sinh lớp 7.
Đến chỗ vắng, sau đó thực hiện hành vi cướp tài sản và dâm ô với các em.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Huy đã rụ rỗ hai cháu gái khác đến chỗ vắng.
Sau đó cướp lấy hai đôi bông tai rồi bỏ.
Trốn. Huy khai đã thực hiện nhiều vụ việc phạm tội khác tại một số tỉnh thành.
Đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù cũng về tội cướp tài sản và dâm ô với trẻ em vào tháng 7.
Tàng trữ trái phép 32 kg vật liệu nổ.
Đối tượng Nguyễn Hữu Xuân vừa bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là một bao tải dứa nặng 32 kg.
Bên trong có chứa các hạt vật chất màu đen có hình trụ, có kích thước khác nhau.
Kết quả giám định, tất cả số hạt vật chất này đều là thuốc phóng nitrocellulo.
Một loại vật liệu nổ thường được sử dụng để chế tạo các loại đạn như đạn ghém, đạn trì có tính sát thương cao.
Duân khai nhận số vật liệu nổ trên được vận chuyển với mục đích để bán kiếm lời.
Kiểm tra một kho chứa hàng trên địa bàn phường Mỹ Long, công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Đã phát hiện tạm giữ trên 14.950 đơn vị sản phẩm nhãn hiệu nước ngoài nghi vấn là hàng hóa nhập lậu.
Các sản phẩm này bao gồm nhang muỗi, nhang thơm, bài tây, nước giặt và nước tẩy.
Được phát hiện tại kho chứa hàng của hộ kinh doanh Tường Vi tại số 98 đường Chu Văn An.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên do ông Dương Văn Thức làm chủ.
Thời điểm kiểm tra, ông Thức không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Thưa quý vị, sau 12 giờ gây ra vụ án mạng làm hai người tử vong, đối tượng gây án đã vào bệnh viện để sơ cứu vết thương.
Sau đó lẩn trốn tại một địa điểm cách hiện trường khoảng 30 km thì bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin từ Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 12.
Trên địa bàn thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân khiến hai người thiệt mạng.
Đến trưa nay, lực lượng chức năng đã truy bắt thành công đối tượng Trần Thế.
Bảo sinh năm 1989, trú tại thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân là thủ phạm gây ra vụ trọng án nói trên.
Trước đó vào hồi 22 h 15 phút ngày 2 tháng 12, Công an huyện Nghi Xuân tiếp nhận tin báo.
Tại một ngôi nhà ở thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, người thân phát hiện chủ nhà là một người đàn ông sinh năm 1964.
Và người cháu sinh năm 1986, chú cùng thôn, tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Sau 12 giờ tích cực truy tìm hung thủ, đến trưa ngày 3 tháng 12, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và bắt giữ thành công đối tượng Trần Thế Bảo khi đang lẩn trốn tại thôn Thượng Phú, xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà.
Cách địa điểm gây án khoảng 30 km. Qua điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn bột phát.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Thức.
Sinh năm 1991, trú tại phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đêm ngày 2 tháng 12, tại một con hẻm ở đường Lâm Quang Kỳ, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, lực lượng công an bắt quả tang Thức.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một gói giấy bên trong có chứa nhiều viên nén và bịch ni lông nghi là ma túy tổng hợp.
Kiểm tra trong cốp xe của Thức, lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng bằng kim loại và 10 viên đạn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thức, thu giữ thêm 102 viên nén màu nâu và 19 bịch ni lông.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thức thừa nhận đã mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh đem về cất giấu để sử dụng.